Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 2017, một trong những sự kiện thể thao được mong chờ nhất trong khu vực sẽ chính thức khởi tranh.
Nước chủ nhà Malaysia đang tích cực chuẩn bị những khâu cuối cùng cho kỳ đại hội lần này.
Trong đó có công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống cháy nổ và đặc biệt là ứng phó với mọi nguy cơ khủng bố có thể xảy ra.
Trong ngày 20 tháng 7, 23 đơn vị thuộc các cơ quan chức năng của Malaysia với 600 người đã tham gia cuộc diễn tập an ninh kéo dài 5 giờ đồng hồ để chuẩn bị cho SEA Games 2000.
Các tình huống giả định bao gồm ngăn chặn bạo động, giải cứu con tin từ một xe buýt bị khủng bố khống chế và rà soát vô hiệu hóa bom mìn. Okay, that means we must make sure we insert incidences as in case there's a box that is found. And
Trong đó, tình huống giả định về đối phó với khủng bố được đơn vị hành động đặc biệt trực thuộc Cảnh sát Hoàng gia Malaysia thực hiện.
Đợt diễn tập chuẩn bị cho SEA Games lần thứ 29 sẽ kết thúc vào ngày 3 tháng 8, khoảng 2 tuần trước khi Đại hội thể thao khu vực chính thức bắt đầu. I can assure you that during the time that the Lamborghini, we will be much more ready for the competitive.
Ngày 21 tháng 7, cựu Thủ tướng Thái Lan Yingluck Shinawatra.
Đã có mặt trong phiên tòa sơ bộ cuối cùng liên quan đến chương trình mua tạm trữ gạo gây nhiều tranh cãi.
Theo thủ tục xét xử, cả bên bị và bên nguyên đều được phép ra các lời khai trong vòng 30 ngày sau phiên tòa sơ bộ cuối cùng.
Nếu bị phán quyết có tội, bà Yingluck sẽ phải đối mặt với mức án lên tới 10 năm tù giam và tịch thu tài sản lên tới 35 tỷ bạt để bồi thường cho những thiệt hại do chương trình trợ giá gạo gây ra.
Vụ xét xử bà Yingluck liên quan đến chương trình trợ giá gạo, một nội dung chủ đạo trong chiến dịch tranh cử của bà Yingluck của đảng Pheu Thai, đã giúp bà giành thắng lợi trong cuộc bầu cử năm 2000.
Theo chương trình này, chính phủ Thái Lan mua gạo của nông dân với giá gấp đôi giá thị trường và trữ tại các kho chứa của nhà nước trên toàn quốc.
Theo kế hoạch, sau khi phiên tòa này kết thúc, các thẩm phán sẽ ra phán quyết trong vòng 14 ngày sau đó, dự kiến sẽ công bố trong tháng 9.
Thưa quý vị và các bạn, nhu cầu năng lượng tăng mạnh trong giai đoạn kinh tế thế giới phục hồi hậu khủng hoảng.
Những bất ổn ở Trung Đông, Bắc Phi đẩy giá dầu lên cao, khiến các nước càng quan tâm đầu tư phát triển năng lượng tái tạo.
Trong khi đó, nhiều nước Đông Nam Á được đánh giá là có tiềm năng lớn về năng lượng tái tạo như phong điện và địa nhiệt nhưng lại chưa được đầu tư đúng mức.
Vậy đâu là nguyên nhân và giải pháp phát triển năng lượng tái tạo cho khu vực trong tương lai? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Về phát triển năng lượng tái tạo, đơn cử như Philippines hay Indonesia.
Indonesia là những nước có vị trí địa lý nằm trên vành đai núi lửa Thái Bình Dương, hứa hẹn rất nhiều tiềm năng trong lĩnh vực năng lượng, đặc biệt là năng lượng địa nhiệt. Ước tính có tới 40% nguồn dự trữ địa nhiệt của thế giới nằm tại Indonesia.
phát triển năng lượng tái tạo
Nghiệp. Ngoài ra, theo các chuyên gia, gió là tiềm năng lớn nhất của khu vực Đông Nam Á và chính gió sẽ tạo ra bước đột phá lớn trong lĩnh vực năng lượng tái tạo.
Tất cả mọi quốc gia ở Đông Nam Á đều có tiềm năng về lĩnh vực phong điện. Để khai thác năng lượng gió, người ta cũng không cần sử dụng nhiều đất đai.
Ngoài ra, khu vực Đông Nam Á theo tôi cũng sẽ không sử dụng nhiều năng lượng mặt trời vì không đem lại nhiều lợi ích cho lắm khi chỉ chủ yếu khai thác năng lượng mặt trời.
Đối với các thị trường nội địa trong khu vực Đông Nam Á, các nhà đầu tư vào lĩnh vực năng lượng tái tạo đều đòi hỏi phải được hưởng các khoản cho vay dài hạn.
Ví dụ như đối với những dự án khai thác năng lượng địa nhiệt, gió hoặc mặt trời, các nhà đầu tư cần vay được các khoản tiền có thời gian đáo hạn ít nhất 15 năm.
Tuy nhiên, hiện nay, hầu hết các khoản cho vay này là ngắn hạn.
Ngoài ra, vấn đề lãi hay tính đặc thù của năng lượng tái tạo cũng là một trong những cản trở khiến cho các dự án ít thu hút được các nhà đầu tư.
Để khắc phục những trở ngại này, các chuyên gia cho rằng chính phủ các nước Đông Nam Á phải ban hành những quy định ưu đãi về thuế.
Cung cấp những khoản tài trợ, đồng thời đề ra những quy định giải quyết vấn đề sản lượng của các nhà máy sử dụng năng lượng tái tạo.
Vấn đề để mà phát triển năng lượng tái tạo ở Việt Nam ở đây đó không phải là vấn đề kỹ thuật mà là chủ yếu là cái vấn đề cái chính sách về đầu tư, về giá cả.
Và nếu như chúng ta giải quyết cái chính sách trợ giá, chính sách hỗ trợ tốt.
Về giá cả đó thì là năng lượng tái tạo sẽ là phát triển tốt.
Theo tôi, nguyên nhân cái chính ở đây là hoàn toàn thuộc về cơ chế chính sách, thuộc về phân công trách nhiệm của các bộ ngành.
Các tập đoàn, các đơn vị, các địa phương lo như cái khâu là đánh giá xác định tiềm năng về gió, tiềm năng về mặt trời.
Tiềm năng về sinh khối là chưa có ai làm cả. Đó là cái điểm đầu tiên.
Cái thứ hai nữa là chính phủ ban hành cơ chế chính sách.
Hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi cho các dự án này để người ta thấy rằng đầu tư như vậy là.
Vì là miễn thuế 10 năm, không thu tiền đất. Tiếp nữa là gì? Giá điện là phải hợp lý.
Theo tính toán của họ thì họ cần là 13 cent là họ thu hồi được vốn và sau đó có lãi.
Thì chính phủ nên nghiên cứu không áp dụng cái giá điện chung của cả nước hiện nay.
Mà đối với những dự án đặc cách đặc biệt như vậy thì nên có cái đặc cách riêng về giá.
Chiến lược phát triển an ninh năng lượng quốc gia của chúng ta.
Cơ bản đã theo kịp và đáp ứng được cái nhu cầu phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng của quốc gia.
Việc xây dựng các chiến lược phát triển năng lượng tái tạo.
Rồi kết hợp với việc duy trì và tiếp tục phát triển các nguồn năng lượng cơ bản như nhiệt điện, như thủy điện.
Là một bài toán cần phải có một chiến lược rành mạch.
Và có thể nói rằng để xây dựng được một chiến lược đầy đủ như vậy.
Thì chúng ta phải tiếp cận từ hai phía, từ phía phát huy tối đa cái nguồn cung.
Thông qua việc huy động và tạo điều kiện cho các nhà đầu tư chiến lược.
Thì chúng ta cũng phải có chiến lược để tác động vào phía cầu.
Tức là về hành vi và về công nghệ trong sử dụng tiêu thụ điện.
Báo cáo triển vọng kinh tế mới nhất của Viện Kế toán Công chứng Vương quốc Anh và xứ Wales.
Đã đánh giá cao các nền kinh tế.
Đông Nam Á, trong đó Việt Nam được xem là quốc gia có sự gia tăng lớn nhất về tỷ trọng điện.
Được sản xuất bằng năng lượng tái tạo trong khu vực.
Các chuyên gia nhận định sự phát triển kinh tế đến một ngưỡng nhất định thường kéo theo sự suy giảm môi trường.
Tuy nhiên, khi nền kinh tế phát triển vượt qua ngưỡng này và đi xa hơn.
Áp lực của nó lên môi trường sẽ suy giảm.
Các số liệu cho thấy ngưỡng đó có thể đạt tới khi các nền kinh tế tiên tiến chuyển sang giai đoạn tăng trưởng xanh, bền vững.
Đó chính là mục tiêu cấp thiết trong phát triển năng lượng tái tạo của khu vực Đông Nam Á hiện nay.
Nhắc đến du lịch Thái Lan, du khách thường chỉ biết đến thành phố nổi tiếng và sầm uất như Bangkok, Phuket, Pattaya.
Nhưng với người Thái Lan, Hứa Hìn mới là miền đất thiên đường để nghỉ dưỡng.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn tới thăm thành phố biển Hứa Hìn.
Một địa điểm du lịch lý tưởng của đất nước Thái Lan để tận hưởng cảm giác yên bình, dễ chịu.
Giúp du khách xua tan mọi mệt mỏi trong cuộc sống.
Hứa Hìn là một thành phố biển nhỏ, hiền hòa, cách thủ đô Bangkok khoảng 250 km.
Hứa Hìn từng là nơi ở của Hoàng gia Thái Lan, một thị trấn sung túc với nhiều công viên cây xanh và các di tích lịch sử.
Thành phố Hứa Hìn của Thái Lan có bờ biển trải dài 5 km, cát trắng, nước trong xanh và rất sạch.
Địa hình rất đa dạng gồm biển, núi, đồi, các hang động, suối, thác.
Nơi đây chỉ có khoảng hơn 50.
Dân, là một địa danh nghỉ dưỡng cuối tuần khá nổi tiếng đối với các cư dân thủ đô Bangkok.
Khoảng cách từ Bangkok tới Hứa Hìn chỉ xa hơn Pattaya chừng 60 km.
Những bãi biển ở đây đẹp hơn, thành phố cũng yên tĩnh hơn và điều đặc biệt là bạn sẽ có thêm những trải nghiệm thú vị.
Hứa Hìn ít được các du khách ngoại quốc để ý tới vì nơi này không có bóng dáng của những quán rượu nhốn nháo.
Những khu giải trí ồn ào và những ánh đèn màu rực rỡ của một đời sống xô bồ về đêm.
Giống như những bãi biển khác của Thái Lan.
Như Pattaya hay Phuket, thành phố Hứa Hin Thái Lan chỉ có những bãi cát trắng rộng lớn chạy dài thoải mái.
Sóng biển chập trùng, những hàng cây xanh cao mọc trên những ngọn đồi thoai thoải và một khung cảnh an nhàn.
Những ngày trong tuần, Hứa Hìn có một không gian yên tĩnh, rất bình thường của một thành phố nằm xa trong nội địa.
Chỉ có những ngày cuối tuần, ngày lễ, Hứa Hìn mới sống động hơn một chút với du khách.
Cư dân ở trong vùng đổ xô ra đường ăn uống và mua sắm.
Đến với thành phố Hứa Hìn.
Tất nhiên đồ hải sản là ưu tiên hàng đầu của khách du lịch, với cua, hàu, tôm, cá.
Tuy nhiên, nếu bạn không thể ăn hải sản thì đồ ăn của Nhật, phương Tây hay Ấn Độ cũng có rất nhiều.
Ngoài ra, đừng quên các món ăn đặc trưng của Thái Lan như salad đu đủ cua, canh tôm yum, pad Thái, canh cà ri gà.
Bãi biển ở Hứa Hìn là một trong những bãi biển đẹp nhất ở Thái Lan.
Bờ biển Hứa Hìn với những bãi cát trắng mịn, nước biển trong và xanh.
Cạnh bờ biển là hơn 50.000 người dân sinh sống được sắp xếp thành từng khu nhà, công viên với không gian yên bình.
Du lịch Hứa Hìn, du khách có thể tham gia những hoạt động vui chơi giải trí hấp dẫn như cưỡi ngựa dọc bãi biển.
Lặn biển, câu cá, lướt ván và tham gia những môn thể thao dưới nước.
Cuộc sống về đêm của khách du lịch nước ngoài ở Hứa Hìn tập trung chủ yếu ở đường Bintabaht và Selakam.
nơi có vô số quán bar, sàn nhảy, karaoke và nhà hàng.
Dù vậy, nó không sôi động bằng Pattaya hay.
Hứa Hìn đặc trưng cho kiểu khí hậu nhiệt đới, nhiệt độ quanh năm ấm áp và rất ít thay đổi.
Mùa khô bắt đầu từ tháng 12 và kết thúc vào tháng 5.
Những tháng còn lại trời mưa nhiều, đặc biệt là vào tháng.
9. Thời điểm lý tưởng nhất để du lịch Hứa Hìn là từ tháng 1 đến tháng 4 hàng năm.
Với phong cảnh thiên nhiên thanh bình, tĩnh lặng, thời tiết dễ chịu.
Những món ăn ngon đặc trưng của Thái Lan và chi phí du lịch vô cùng hợp lý.
Hứa Hìn xứng đáng là thiên đường.
Du lịch của đất nước Chùa Vàng mà nếu có cơ hội tới Thái Lan, bạn nên khám phá và tận hưởng.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào chương trình tuần sau.